Trước tình hình cơn bão số 5 và áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông đang diễn biến hết sức phức tạp.
Hiện nay, thành phố Đà Nẵng đã chủ động có nhiều biện pháp ứng phó.
Trong đó thì việc đảm bảo cho ngư dân neo đậu tàu thuyền.
Tránh trú bão an toàn là một trong những nội dung được thành phố tích cực triển khai.
Để ứng phó kịp thời với những diễn biến của cơn bão số 5 và áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Ban quản lý âu thuyền và cảng cá Thọ Quang đã chủ động ra soát lại điều kiện cơ sở vật chất.
Các trang thiết bị và lên phương án hướng dẫn, bố trí cho tàu thuyền ra vào khu vực và neo đậu an toàn.
Hiện âu thuyền và cảng cá Thọ Quang có 32 phao bồn, 70 trụ neo xung quanh nhằm bảo đảm khu vực neo đậu cho các tàu.
Cùng với đó, thành phố Đà Nẵng cũng đang tiếp tục kêu gọi tàu thuyền vào bờ hoặc tìm nơi tránh trú bão an toàn.
Nhất là các tàu thuyền, phương tiện đang hoạt động tại vùng nguy hiểm.
Nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi, kiểm đếm, quản lý chặt chẽ và giữ thông tin liên lạc với các tàu thuyền trên biển.